Thưa quý vị, nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
Trong dịp nghỉ Giỗ Tổ Hùng Vương 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 cũng như cao điểm du lịch hè.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký ban hành công điện của Thủ tướng Chính phủ gửi các bộ ngành địa phương.
Công điện yêu cầu Bộ Công an tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy, cương quyết xử lý trấn áp những đối tượng.
Có hành vi chống người thi hành công vụ, có phương án điều tiết phân luồng hợp lý, hướng dẫn lưu thông an toàn.
Thông suốt, nhất là trên các tuyến đường, các khu vực được dự báo sẽ có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông tăng cao.
Tin tức an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Vừa bắt quả tang một đối tượng tàng trữ và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đó là Bùi Văn Tuấn, chú tại thành phố Quảng Ngãi.
Tuấn bị bắt khi đang vận chuyển.
Ma túy từ tp hcm về Quảng Ngãi để tiêu thụ.
Lực lượng công an đã thu giữ gần 10 gram heroin và gần 55 gram chất rắn màu trắng mà đối tượng khai là ma túy dạng đá.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cũng vừa thi hành quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can.
Với hai đối tượng liên quan đến công ty Việt Á tham ô gần 1 tỷ đồng.
Đó là Trần Thị Nguyên Hằng, nhân viên CDC Đắk Lắc.
Và Đinh Lê Na, nhân viên của công ty Việt Á.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn, Hằng đã thỏa thuận với Na lập khống phiếu giao hàng.
Sau khi tính toán, công ty Việt Á chuyển khoản để Na trả lại cho Hằng gần 1 tỷ đồng.
Trước đó, Hằng Na cùng với 4 bị can khác tại CDC Đắk Lắk đã bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau gần một tháng theo dõi đối tượng, chiều qua, Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đã bắt giữ được Hồ Tất Tân Toàn, chú tại tỉnh Quảng Trị, đối tượng thực hiện vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Do từng đến nhà bị hại chơi, Toàn đã nắm bắt được vị trí của khóa cửa nên sau đó đã đột nhập thực hiện hành vi.
Toàn đã lấy đi một xe máy, một máy tính xách tay cùng nhiều tài sản có giá trị khác.
Toàn bộ số tiền sau khi tiêu thụ tài sản Toàn đã dùng để đánh bạc và tiêu xài cá nhân.
Chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Đối tượng Chu Thị Kim Khoa, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại tổ 23, phường Tân An, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m58 và có sẹo chấm ngay sơn căn.
Đối tượng Mùa Thị Pàng, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại bản Huy Páo, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi cách 1 cm dưới đuôi mắt trái.
Ba đối tượng Lảo Thị Sày, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại bản Háng Cơ, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m56 và có nốt ruồi cách 2 cm sau mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
An Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.